Ngày 18 tháng 10, bệnh nhân Nguyễn Văn Đức, bệnh nhân đầu tiên được thực hiện ghép phổi bởi 100% các bác sĩ người Việt Nam.
Hiện đã được ra viện sau 10 tháng điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Trước đó, vào thời điểm ghép phổi thì cơ hội sống của bệnh nhân này là vô cùng mong manh.
Đây có thể xem là một phép màu với bệnh nhân Nguyễn Văn Đức và gia đình, cũng như với hàng trăm y bác sĩ cùng đồng hành.
Bởi đây là kỹ thuật ghép phổi mới phức tạp, cũng là ca đầu tiên tại Việt Nam hoàn toàn thực hiện bởi 100% bác sĩ trong nước.
Không có yếu tố nước ngoài.
Ca ghép phổi này cũng là trường hợp ghép phổi trải qua những cung bậc hiếm gặp trong y văn thế giới.
Như tình trạng bệnh trước ghép quá nặng, bác sĩ tiên lượng chỉ còn sống bằng giây, bằng phút bởi phổi đã bị hỏng toàn bộ.
Phổi được ghép từ người cho tặng chết não là phổi hoàn toàn bị động, không có sự chuẩn bị chú đáo như ghép từ người cho sống.
Nhưng sau 10 tháng điều trị, đến nay bệnh nhân đã được ra viện.
Khẳng định sự quyết tâm cố gắng không mệt mỏi của gia đình bệnh nhân và đội ngũ y bác sĩ chuyên gia.